Công an tp Hồ Chí Minh đã đồng loạt xuất quân lực lượng cảnh sát hình sự đặc nhiệm hướng Nam.
Trước đây là lực lượng săn bắt cướp lừng danh một thời nhằm tăng cường sức mạnh khống chế tội phạm.
Đến dự có đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong năm qua, tình hình tội phạm trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã giảm ở cả ba tiêu chí.
Số vụ cướp, số vụ phạm pháp hình sự và số lượng các đối tượng vi phạm.
Nhờ lực lượng chức năng đã tăng cường nhiều biện pháp nghiệp vụ, không để xảy ra các hoạt động phá hoại khủng bố.
Được sự chỉ đạo của Bộ Công an và Ủy ban nhân dân thành phố, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ ra quân lực lượng cảnh sát hình sự đặc nhiệm hướng Nam.
Nhằm tăng cường trấn áp tội phạm để giữ bình yên cho người dân đón Tết Đinh Dậu an lành và hạnh phúc.
Cảnh sát trực chiến 100% quân số, sẵn sàng bảo đảm an ninh trật tự.
Nhiều tổ công tác hỗn hợp gồm cảnh sát hình sự, đội đặc nhiệm cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động sẽ liên tục tuần tra. Cảnh sát hình sự đặc.